Tiếp tục kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, trong phiên làm việc vào chiều nay với đa số các đại biểu tán thành.
Quốc hội đã thông qua đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Nghị quyết nêu rõ mục tiêu đến năm 2025, phấn đấu mức thu nhập bình quân của người dân tộc thiểu số tăng trên hai lần so với năm 2021.
Tỷ lệ hộ nghèo đồng bào dân tộc thiểu số hàng năm giảm trên 3.
Xã có đường ô tô đến trung tâm xã được rải nhựa hoặc bê tông.
Số trường lớp học và trạm y tế được xây dựng kiên cố. 99%
Hộ dân được sử dụng điện lưới quốc gia và các nguồn điện khác phù hợp.
Hoàn thành cơ bản công tác định canh định cư, sắp xếp, bố trí ổn định 90% số hộ di cư không theo quy hoạch.
Tỷ lệ học sinh học mẫu giáo 5 tuổi đến trường trên 98%.
Người từ 15 tuổi trở lên đọc thông viết thạo tiếng phổ thông trên 90%.
Tăng cường công tác y tế để đồng bào dân tộc thiểu số được tiếp cận các dịch vụ chăm sóc sức khỏe hiện đại. 50.
Lao động trong độ tuổi được đào tạo nghề phù hợp với nhu cầu, điều kiện của người dân tộc thiểu số.
Bảo tồn và phát triển các giá trị, bản sắc văn hóa truyền thống tốt đẹp của các dân tộc.
Trên 80% phụ nữ có thai được khám thai định kỳ, sinh con ở cơ sở y tế hoặc có sự trợ giúp của cán bộ y tế.
Nghị quyết cũng nêu rõ định hướng một số mục tiêu đến năm 2030 như thu nhập bình quân của người dân tộc thiểu số bằng 1/2 bình quân chung của cả nước, giảm hộ nghèo xuống dưới 10%, 70% số xã vùng đồng bào dân tộc thiểu số đạt chuẩn nông thôn mới.
Đến 2030, có 40% lao động người dân tộc thiểu số biết làm các ngành nghề công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, du lịch, dịch vụ.
Phấn đấu có 80% số hộ nông dân người dân tộc thiểu số làm kinh tế nông lâm nghiệp hàng hóa.
Trên 85% số xã, thôn vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi có đủ cơ sở hạ tầng đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội và đời sống của người dân.
Quy hoạch sắp xếp, di rời, bố trí 100% hộ dân dân tộc thiểu số đang cư trú phân tán, rải rác trong rừng đặc dụng, các khu vực xa xôi hẻo lánh, nơi có nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở.